Ba người chết và hai người bị ngộ độc nặng. Đó là hậu quả của việc sử dụng rượu ngâm vừa xảy ra vào ngày 11 tháng 3 vừa qua tại tỉnh Khánh Hòa.
Và tính từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận nhiều trường hợp thương vong vì sử dụng rượu ngâm để uống hay tẩm bổ.
Mặc dù đã được truyền thông cảnh báo, tuy nhiên nhiều người dân vẫn chủ quan ngâm rượu để uống.
Nhưng lại không biết rõ nguồn gốc về sản phẩm của mình khi đem đi ngâm để làm rượu.
Ngày 11 tháng 7 tại tỉnh Khánh Hòa, năm người cùng nhau uống rượu ngâm.
Hậu quả là ba người tử vong, hai người bị ngộ độc nặng.
Trong rừng xong rồi thì thấy cái trái kia hái về trại, đi vòng vòng thấy cái trái kia hái về trại ngâm rượu.
Ngâm rượu rồi chiều hôm đó mấy ông anh kia uống, xong ông rủ em uống, em kêu không có uống.
Cháu vô cháu nhấp môi hai cái, xong rồi cháu ra cháu nấu cơm xong mấy ông uống hết 1 lít rượu đó.
Trong khi đó, chỉ mới cách đây hơn.

Người đã bị ngộ độc nặng, nhập viện trong tình trạng nguy kịch tại tỉnh Tuyên Quang sau khi uống rượu ngâm củ ấu tàu.
Vào giữa tháng 4 năm 2019, tại tỉnh Lạng Sơn đã có một người tử vong, một người bị hôn mê sâu vì uống rượu ngâm cây thuốc phiện.
Đã có quá nhiều những hậu quả đau lòng, thương tâm chỉ vì uống rượu ngâm không rõ nguồn gốc.
Thế nhưng vì chủ quan, người ta vẫn cứ ngâm, vẫn cứ uống, dù không hề biết loại cây cỏ hay động vật mình đem đi ngâm để làm rượu là loại gì, có độc hay không.
Anh ngâm một loại động vật nào đó và anh ngâm một cái cây nào đó, cái trái, cái quả nào đó thì mình phải hiểu rõ rằng là cây này có ngâm được hay không, tác dụng nó như thế nào.
Thường là những cái trường hợp ngộ độc là do cái sự nhân gian bày với nhau.
Người dân khi ngâm rượu không nên tùy tiện dùng các loại nguyên liệu theo lời mách bảo, truyền miệng của người khác mà tự rước họa vào thân.
Tuyệt đối không sử dụng rượu ngâm khi không rõ nguồn gốc hoặc được chế biến từ người không có kiến thức, trình độ chuyên môn về y học.